Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt quyết định về việc hỗ trợ xây dựng và sửa chữa nhà ở cho 29 cựu thanh niên xung phong thành phố Hà Nội với tổng kinh phí 780 triệu đồng từ ngân sách thành phố.
Theo đó, nhà được hỗ trợ xây dựng và sửa chữa thuộc diện nhà cấp 4 đã hư hỏng, dột nát, sập mái, xuống cấp nghiêm trọng, nằm trên địa bàn các quận huyện như Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Tây Hồ, Hoàng Mai, Gia Lâm, Đông Anh, Thanh Trì, Sóc Sơn, Chương Mỹ, Ba Vì, Thanh Oai, Quốc Oai, Mỹ Đức và Mê Linh.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị được giao nhiệm vụ sử dụng kinh phí hỗ trợ đúng đối tượng, công khai kết quả thực hiện việc hỗ trợ nhà ở trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng sẽ tiếp tục huy động các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân tự nguyện ủng hộ kinh phí để thực hiện các chính sách hỗ trợ người nghèo trên địa bàn thành phố.